Tư lệnh quân đội Sudan, tướng Abdel Fattah al-Burhan đã kêu gọi đối thoại nhằm mang lại hòa bình ở quốc gia Đông Phi này.
Trong bối cảnh giao tranh giữa quân đội và lực lượng hỗ trợ nhanh RSF, lực lượng bán quân sự chính ở Sudan, vẫn đang tiếp diễn.
Tư lệnh quân đội Sudan đã kêu gọi tất cả các bên tham gia xung đột cùng ngồi vào bàn đàm phán để tìm ra giải pháp hòa bình vì lợi ích của người dân Sudan.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, giao tranh nổ ra cách đây một tuần giữa quân đội Sudan và RSF đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 413 người và khiến hơn 3.500 người khác bị thương.
Tướng Al-Burhan cũng cho biết quân đội đang phối hợp với các nước để hỗ trợ công tác sơ tán công dân nước ngoài giữa lúc các cuộc đấu súng và không kích vẫn diễn ra ở thủ đô Khartoum.
Bất chấp việc các bên tham chiến cam kết ngừng bắn trong 3 ngày từ ngày 21 tháng 4 nhân dịp lễ Eid al-Fitr.
Đến nay, quân đội Sudan đã giành quyền kiểm soát hầu hết các sân bay trong nước.
Ngoại trừ sân bay quốc tế Khartoum và sân bay Nyala. Trước tình hình an ninh bất ổn tại các cơ sở này, cơ quan hàng không dân dụng Sudan đã gia hạn đóng cửa không phận nước này đến ngày 30 tháng 4.